Tỉnh Đắk Lắk và Bà Rịa Vũng Tàu. Tại lễ khởi công, Thủ tướng đã nêu lên tầm quan trọng của ba dự án hạ tầng giao thông quốc gia, trong đó nhấn mạnh nước ta luôn xác định đột phá hạ tầng là mục tiêu chiến lược.
Nếu quyết tâm cao, nỗ lực lớn và hành động quyết liệt.
Đến năm 2025, cả nước chắc chắn sẽ có 3.000 km đường cao tốc.